Và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đã ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19, đều là người.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
17 tháng 5 đã tròn 31 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng. Và tính đến 18 giờ ngày 17 tháng 5, Việt Nam có tổng cộng 180 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay. Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án ma túy, thu giữ gần 7.000 viên ma túy tổng hợp. Sau một thời gian theo dõi vào hồi 10 giờ 30 phút ngày 17 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thọ Hiếu trú tại khu vực chung cư Phú Mỹ Trung, số 3, đường Mai Hắc Đế, thành phố Vinh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại chỗ 6.000 viên hồng phiến, một khẩu súng quân dụng với 4 viên đạn đã lên nòng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 120 gam ma túy đá, 600 viên hồng phiến, 100 viên thuốc lắc, một súng côn, một súng kíp, hai hộp tiếp đạn.
Được biết, Hiếu là đối tượng thường xuyên vận chuyển số lượng lớn ma túy đến địa bàn huyện Hưng Nguyên và các địa bàn khác ở Nghệ An và Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Quá trình hoạt động phạm tội, đối tượng hết sức cảnh giác với những thủ đoạn tinh vi xảo quyệt để qua mặt lực lượng chức năng.
Còn vào chiều nay, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang lấy lời khai của đối tượng Trương Thế Anh, 36 tuổi, trú tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sáng nay, trong quá trình tuần tra an ninh trật tự, Công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với Công an phường Tân Đồng và đội hiệp sĩ đã phát hiện một đối tượng đang điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến đường có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, đối tượng liền tăng ga bỏ chạy, chống trả quyết liệt, đạp ngã một thành viên trong đội hiệp sĩ.
Với tinh thần kiên quyết bắt giữ tội phạm nguy hiểm, sau khoảng 200 mét truy đuổi, cảnh sát và hiệp sĩ đã áp sát tóm gọn được đối tượng trên.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai bịch ni lông có chứa ma túy.
Đối tượng khai nhận tên là Trương Thế Anh và điều đáng nói, Anh là đối tượng rất nguy hiểm, manh động, có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã phối hợp với Công an phường Hòa Hiệp Bắc xác minh và làm rõ đối tượng điều khiển xe máy bằng chân trên tuyến đường Nguyễn Tất Thành vào tối ngày 16 tháng 5.
Đối tượng tên là Đào Văn Dũng.
Chín tuổi, trú tại tổ 9 phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận vào tối ngày 16 tháng 5, vừa từ Quảng Nam về nhà nên muốn thể hiện trên tuyến đường biển Nguyễn Tất Thành bằng cách là đi xe máy bằng hai chân gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Sau khi làm việc, đối tượng Dũng tỏ ra rất hối hận về hành vi vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ của mình.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản tạm giữ xe máy để xử lý.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các đồng chí trong bản tin Nhật ký an ninh.